Sau 12 giờ vừa tiến hành khám nghiệm hiện trường, vừa huy động nhiều mũi triển khai các biện pháp nghiệp vụ để truy bắt.
Đến chiều tối ngày 29 tháng 5, lực lượng công an tỉnh Phú Yên đã bắt giữ được đối tượng Đoàn Minh Hải.
Người từng là con rể trong gia đình ba người thiệt mạng, là nghi phạm gây án khi đang lẩn trốn tại tp hcm.
Cách xa hiện trường gần 500 km.
Trước đó vào khoảng 7 giờ sáng ngày 29 tháng 5, người dân phát hiện vợ chồng ông bà Nguyễn Cu, Lê Thị Liền.
Và con gái Nguyễn Thị Dương cùng trú tại phường Hiệp Hòa Trung, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tử vong tại nhà riêng với nhiều vết máu trên thi thể.
Ngay lập tức cơ quan công an đã vào cuộc và truy bắt được hung thủ gây án.
Lực lượng công an tỉnh Hậu Giang vừa triệt phá vụ tàng trữ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên địa bàn ấp 1, thị trấn Nàng Mau, huyện Vị Thủy.
Tối ngày 25 tháng 5 vừa qua, Trần Hoàng Nhanh cùng ba đối tượng khác là Nguyễn Hoàng Nam, Lê Ngọc Thảo.
Và Lê Thanh Tươi và La Thanh Tươi đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà của Nhanh.
Ở ấp 1 thị trấn Nàng Mau thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang, thu giữ hai bịch ni lông.
Chứa ma túy đá, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy và một số tăng vật khác.
Qua làm việc, Trần Hoàng Nhanh thừa nhận số ma túy bị thu giữ là ma túy đá, được Nhanh mua về để sử dụng.
Ba đối tượng còn lại cũng thừa nhận hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an tp Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Ngọc Út Em.
Trú tại thị xã Hòa Thành để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 25 tháng 5, sau khi đi nhậu cùng bạn bè, Út Em phát hiện một xe mô tô dựng trước cửa nhà người dân.
Có sẵn chìa khóa và không có người trông coi, đối tượng đã lấy trộm xe đem đến thị xã Hòa Thành.
Bán cho người đàn ông không quen biết được gần 4 triệu đồng tiêu xài cá nhân hết.
Hôm sau, hành vi trộm cắp tài sản của Út Em đã bị lực lượng công an phát hiện và tiến hành bắt giữ đối tượng.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long vừa ký công điện yêu cầu các tỉnh, thành phố tập trung đẩy mạnh.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi 3 cho người dân từ 18 tuổi trở lên hoàn thành trong quý 2 năm hai nghìn hai mươi.
Tổ chức tiêm mũi 4 theo hướng dẫn, khẩn trương tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tính đến ngày 28 tháng 5, tổng số liều vaccine phòng covid mười.
Đã được tiêm là trên 220,6 triệu liều. Trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là trên 199 triệu liều.
Số liều tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi là gần 17,5 triệu liều.
Số liều tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi là trên 4,1 triệu liều.
Bộ Y tế giao Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương chịu trách nhiệm bảo đảm phân bổ đủ vaccine phòng COVID-19.
Nhanh chóng kịp thời theo đề xuất của địa phương để triển khai theo kế hoạch.
Kỳ nghỉ hè mới chỉ bắt đầu nhưng đã lại có thêm.
Những vụ tai nạn đuối nước, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra nguyên nhân.
Khiến ba em học sinh trên địa bàn huyện đuối nước thương tâm.
Chiều ngày 28 tháng 5, ba em học sinh rủ nhau đi chơi, sau đó gia đình không thể liên lạc được với các em.
Nên tổ chức tìm kiếm thì phát hiện xe đạp, quần áo và vật dụng cá nhân của các em.
Ở trên bờ một hố nước sâu gần khu vực một lò gạch ở ấp 3 xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an huyện Xuân Lộc đã có mặt tại hiện trường, tổ chức lặn tìm kiếm.
Đến 17 giờ cùng ngày đã vớt được thi thể của cả ba em học sinh dưới hố nước sâu.
Trong ba em học sinh có hai anh em là anh em ruột trong một gia đình.
Và sự việc đau lòng này tiếp tục là một lời cảnh báo tới các gia đình cần phải quản lý con em chặt chẽ hơn nữa khi mùa hè bắt đầu.
Đồng thời các địa phương cũng phải đẩy mạnh các biện pháp quản lý bằng rào chắn, lắp đặt biển cảnh báo.
Tại các khu vực ao hồ, sông suối nhằm hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng đuối nước ở trẻ em.
Vâng, và chuyển sang một nội dung đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, theo đánh giá của lãnh đạo Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Thì những năm gần đây tình trạng cháy nổ tại các khu công nghiệp có diễn biến ngày càng phức tạp và có chiều hướng gia tăng cả về số lượng lẫn mức độ thiệt hại.
Và việc tổ chức diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là một việc làm cần thiết.
Và có ý nghĩa sức quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Giúp cho lực lượng chữa cháy nâng cao trình độ và kinh nghiệm thực tiễn chiến đấu.
Khả năng lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện và phối hợp hiệp đồng tác chiến giữa các lực lượng khi có cháy nổ xảy ra.
Công ty cổ phần dầu khí Anpha, đơn vị kinh doanh khí hóa lỏng, do bất cẩn.
Một công nhân vô ý vứt thuốc lá đang cháy dở vào khu vực xe ô tô bị rò rỉ xăng.
Dẫn đến cháy. Ngọn lửa nhanh chóng lan nhanh sang khu vực san chiết ga.
Nhận được tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 Công an thành phố Hà Nội đã điều động tổ công tác nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp cùng lực lượng chữa cháy tại chỗ, kịp thời dập tắt đám cháy, di rời tài sản và giải cứu người mắc kẹt bên trong.
Những tình huống diễn tập như thế này thường xuyên được tổ chức trong các khu công nghiệp trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Để người dân có kỹ năng tốt hơn khi xử lý các sự cố cháy nổ.
Công ty chúng tôi là một đơn vị kinh doanh có điều kiện.
Cho nên việc các hoạt động phòng cháy chữa cháy là luôn luôn là được ý thức để tuyên truyền cho đến từng cán bộ công nhân viên.
Và thứ hai nữa là cuộc diễn tập lần này nó cũng thể hiện được cái sự chuẩn bị luôn luôn sẵn sàng của công ty.
Và cái thứ ba nữa là nó thể hiện được cái sự hiệp đồng chặt chẽ của không chỉ riêng đơn vị cơ sở chúng tôi.
Cả với các cái công ty của xung quanh.
Cụm công nghiệp Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội là nơi tập trung nhiều đơn vị kinh.

Vì vậy, nguy cơ cháy nổ luôn có thể xảy ra.
Tại đây, mỗi công ty, khu chế xuất đều được yêu cầu trang bị hệ thống chữa cháy tự động.
Xây dựng bể nước ngầm, ống dẫn nước.
Và đặc biệt, phải có lực lượng tại chỗ thường trực, đảm bảo chủ động xử lý được đám cháy ngay khi xảy ra.
Phòng cháy cơ sở của chúng tôi là gồm 22 anh chị em.
Được đào tạo, được huấn luyện hàng năm được cấp chứng chỉ.
Và về phương tiện và các vật dụng phòng cháy chữa cháy thì chúng tôi cũng đầy đủ theo yêu cầu.
Tức là từ hệ thống phòng cháy chữa cháy bể nước ngầm 150 khối.
Cho đến hai lăng rồi là hai vòi để phục vụ phòng cháy chữa cháy.
Và khoảng độ 40 bình bột lớn nhỏ các loại.
Theo cái phương châm của phòng cháy chữa cháy là 4 tại chỗ.
Thì chúng tôi đánh giá cái lực lượng phòng cháy chữa cháy của cơ sở cũng phát huy được cái tác dụng.
Và trong quá trình tổ chức diễn tập phương án chữa cháy.
Các lực lượng phòng cháy cơ sở đã thực hiện tốt yêu cầu.
Cũng như là vai trò và đặc biệt là công tác phối hợp.
Giữa lực lượng phòng cháy cháy cơ sở và lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Cũng như các lực lượng tham gia.
Trong quý I của năm 2022 đã có 21 người thiệt mạng và 25 người bị thương.
Trong tổng số hơn 440 vụ cháy xảy ra trên phạm vi cả nước.
Thiệt hại về tài sản ước tính sơ bộ quy thành tiền gần 58 tỷ đồng.
Trong đó, chiếm số lượng lớn là cháy nhà dân, cháy nhà kho, cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, tránh nhà ở kết hợp kinh doanh.
Đặc biệt, tập trung chủ yếu tại các địa phương.
Có tốc độ kinh tế và xã hội phát triển, có nhiều khu công nghiệp.
Phòng cháy và chữa cháy là trách nhiệm chung của mỗi doanh nghiệp và của tất cả mọi người.
Trên đường lên khu du lịch thị trấn Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Một xe khách chở 30 người mất lái đâm vào ta lui rồi rơi xuống vực.
Đã khiến cho hai người bị thương và được đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn vừa mới xảy ra vào chiều qua.
Tại hiện trường, chiếc xe lật ngang.
Nằm cách mặt đường khoảng 3 đến 4 m.
Trên xe có 30 người, trong đó có một lái xe, một phụ xe.
Nhận được thông tin, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức lực lượng cứu hộ cứu nạn bảo vệ hiện trường.
Đưa người bị thương đi cấp cứu và điều tra giải quyết vụ tai nạn nghiêm trọng này.
Và phân luồng giao thông để bảo đảm tuyến đường lên thị trấn Tam Đảo được thông suốt.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do lái xe tự gây tai nạn.
Như tin đã đưa, hàng chục khu vực nội đô ở Hà Nội đã bị ngập lụt nặng nề.
Bởi cơn mưa dai dẳng chiều ngày hôm qua.
Người tham gia giao thông di chuyển vô cùng khó khăn.
Trên nhiều tuyến phố, cây xanh gãy đổ và hiện tượng ùn tắc cục bộ cũng đã xảy ra.
Sau đây là một số hình ảnh mà phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ghi lại được trong buổi chiều tối ngày hôm qua.
điệp khúc mưa lớn tắt đường tiếp tục tái diễn tại thủ đô hà nội

Cây xanh bất ngờ bật gốc, đổ đè lên một xe taxi đang di chuyển.
Nhiều tuyến đường Hà Nội đến tối muộn vẫn bị ùn tắc nghiêm trọng.
Đến khoảng 21 giờ, mưa đã ngớt, các tuyến phố bắt đầu rút hết nước.
Giao thông mới trở nên thuận tiện, thông thoáng trở lại.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Khám xét nơi ở đối với Phan Văn Thanh và Đỗ Việt Trung cùng chú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Để điều tra về hành vi giết người.
Khuya ngày 3 tháng 10 năm 2021 xảy ra một vụ ẩu đả tại đường Trần Nguyên Hãn, phường An Mỹ.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, khiến ba thanh niên bị thương nặng.
Sau khi gây án, các nghi phạm đã tẩu thoát. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ.
Tiến hành điều tra khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 5 bị can liên quan.
Sau đó bàn giao vụ việc cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục mở rộng điều tra xử lý.
Quá trình mở rộng điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh xác định Phan Văn Thanh và Đỗ Việt Trung.
Với vai trò đồng phạm giúp sức đã cung cấp 5 hung khí là đao, mã tấu cho Lê Trần Nguyên Phát cùng đồng bọn.
Thực hiện hành vi giết người. Khám xét nơi ở của hai đối tượng, cơ quan công an thu giữ một cây kiếm và một cây nhị khúc.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa phá thành công hai chuyên án ma túy, bắt 5 đối tượng, thu giữ số lượng lớn heroin và ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào ngày 27 tháng 5 tại khu vực bản Khương Tiên, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Các lực lượng phối hợp phát hiện bắt giữ Nguyễn Đình Tiến vận chuyển trái phép hai bánh heroin, 191 viên hồng phiến.
Một túi nhựa thuốc phiện và một số vật chứng liên quan. Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ thêm hai đối tượng.
Là Lò Văn Thành và Hoàng Bảo Việt. Trước đó một ngày, công an huyện Sông Mã phối hợp với công an huyện Sốp Cộp.
Bắt hai đối tượng là Lò Văn Nam và Quảng Ngọc Châu, thu giữ 36 viên ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng gần 3,5 kg.
Và một số vật chứng liên quan.
Sáng ngày hôm nay, Chủ tịch UBND tỉnh Nghệ An Nguyễn Đức Trung đã trực tiếp đi kiểm tra tình trạng sụt lún.
Và chỉ đạo phải ưu tiên di rời khẩn cấp người dân ở những nơi có nguy cơ cao bị sụt lún, hố sâu tại huyện Quỳ Hợp.
Trước mắt ưu tiên di rời khẩn cấp người dân ở những nơi có nguy cơ cao bị sụt lún hố sâu. Đây là yêu cầu tiên quyết.
Trong việc bảo đảm tính mạng người dân, đồng thời sớm tìm ra nguyên nhân dẫn đến hiện tượng sụt lún nhà cửa.
Xuất hiện các hố tử thần trên địa bàn xã Châu Hồng.
Chủ tịch tỉnh Nghệ An đã phê bình Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn trong việc chậm tham mưu báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về phương án xử lý, yêu cầu kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan, báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 10 tháng 6.
Theo báo cáo mới nhất của Ủy ban nhân dân xã Châu Hồng, đến nay đã có 299 giếng nước bị cạn trơ đáy.
Nhà dân bị nứt nẻ, hàng chục hố tử thần, trong khi toàn xã chỉ có vỏn vẹn 900 hộ dân.
Trong khi đó, liên quan đến việc khai thác đá trắng trái phép trên núi Phá Cụm thuộc xã Châu Lộc, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Chủ tịch UBND huyện Quỳ Hợp vừa ký quyết định kỷ luật đối với 3 cán bộ UBND xã Châu Lộc.
Bao gồm ông Vi Văn Hùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Châu Lộc bằng hình thức cảnh cáo.
Kỷ luật khiển trách đối với ông Lữ Văn Long, Bí thư Đảng ủy xã, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Châu Lộc.
Và ông Hồ Xuân Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Châu Lộc.
Cụ thể, ba cán bộ nêu trên đã có vi phạm trong quá trình thực hiện chức trách nhiệm vụ, tham mưu chỉ đạo, điều hành.
Tổ chức thực hiện công tác quản lý nhà nước về khai thác, chế biến khoáng sản và bảo vệ môi trường trên địa bàn xã Châu Lộc.
Về mặt Đảng, chủ nhiệm Ủy ban kiểm tra huyện ủy Quỳ Hợp cũng đã kỷ luật cảnh cáo đối với ông Vi Văn Hùng.
Ông Lữ Văn Long và ông Hồ Xuân Hùng cùng bị kỷ luật khiển trách.
Đối với nữ cán bộ địa chính xã Châu Lộc hiện đang nuôi con nhỏ nên chưa có quyết định kỷ luật.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 7 năm ngoái, Công an tỉnh Nghệ An đã ập vào kiểm tra phát hiện, bắt quả tang hàng chục người.
Đang sử dụng các phương tiện máy móc khai thác đá trái phép tại khu vực núi Phá Cụm.
Cơ quan điều tra xác định số khoáng sản là đá hoa trắng, các loại bị khai thác trái phép có khối lượng khoảng 1.200 mét khối.
Người tổ chức hoạt động khai thác khoáng sản trái phép là Trần Văn Bảy, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Bảo Ngọc, bị khởi tố về tội vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Phi Hồng, 25 tuổi, ngụ tại phường Xuân Trung, thành phố Long Khánh, Đồng Nai, đã bị công an thành phố Long Khánh khởi tố, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 23 tháng 5, lực lượng phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thành phố Long Khánh và công an phường Xuân Trung bắt quả tang Hồng đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà ở khu phố 1 phường Xuân Trung, thu giữ 14 gói ma túy đá loại có trọng lượng hơn 6,6 gram, loại methamphetamine, một nỏ thủy tinh.